Nhìn chị T để làm gương. Nhiều nạn nhân cho biết trước khi được đưa về Quảng Ngãi, họ từng làm việc cho Tiên tại tỉnh Bình Dương.
Tại đây nhiều cô gái cũng bị Tiên xuống tay liên tục.
Một nạn nhân bỏ trốn bị Tiên bắt được đã bị hắn dùng hành vi man rợ để cảnh cáo.
Do đó các cô gái đều khiếp sợ, buộc phải nghe theo lời của Tiên về Quảng Ngãi, tiếp tục làm tiếp viên quán karaoke.
Ngoài việc xuống tay với các cô gái, Phạm Ngọc Tiên còn giữ chân nạn nhân bằng các khoản nợ.
Tiên cho các nữ tiếp viên vay tiền với lãi suất cao.
Một nạn nhân cho biết chỉ vay của Tiên 5 triệu đồng, thế nhưng 3 tháng sau, số tiền nợ đã lên tới 80 triệu đồng.
Với hành vi tàn bạo, Phạm Ngọc Tiên bị khởi tố để điều tra xét xử.
Tuy nhiên, trong thời gian được tại ngoại, Tiên đã bỏ trốn.
Tháng 1 năm 2023, công an ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Phạm Ngọc Tiên.
Ngày 7 tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam một đối tượng có hộ khẩu thường trú trên địa bàn để điều tra về hành vi đổi bại với người dưới 16 tuổi.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Huỳnh Tiến Thịnh sinh năm 1985, ngụ tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Là nhân viên một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Vũng Liêm.
Trước đó vào khoảng tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm.
Tiếp nhận đơn tố giác tội phạm của gia đình bị hại về việc bé GMC sinh năm 2009.
Ngụ tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, đang ở nhờ nhà người thân để đi học ở xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Thì bị Thịnh giở trò đồi bại.
Theo lời khai ban đầu của Thịnh và bị hại, thì trong khoảng thời gian từ đầu tháng 9 năm 2023 đến ngày 6 tháng 10 năm 2023.
Thịnh và em C quen biết nhau và phát sinh tình cảm. Thịnh đã nhiều lần thực hiện hành vi nắm tay, hôn vào hai bên má của C.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm đang tiếp tục làm rõ để xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 7 tháng 3, Trung tâm phối hợp.
Tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, Cục Hàng hải Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Lực lượng chức năng đã ứng cứu thành công một ngư dân nguy kịch sau khi lênh đênh 28 tiếng trên vùng biển Hoàng Sa.
Trước đó vào lúc 7 giờ ngày 4 tháng 3, khi đang hành nghề trên vùng biển Hoàng Sa.
Ngư dân Hoàng Minh Nhơn, 26 tuổi, ngụ tại huyện Thăng Bình, Quảng Nam.
Thuộc tàu QNA 94916 TS bị lật thuyền thúng rơi xuống biển mất tích.
Tàu QNA 94916 TS cùng với các tàu thuộc tổ đội đã nỗ lực tìm kiếm.
Đến 11 giờ ngày 5 tháng 3, tìm thấy anh Nhơn và đưa lên tàu chăm sóc trong tình trạng sức khỏe suy yếu.
Anh Nhơn đã trôi giạt 28 giờ trên biển dưới thời tiết lạnh.
Tuy nhiên, đến sáng ngày 6 tháng 3, tình trạng của ngư dân này tiếp tục suy yếu nghiêm trọng.
Kèm với các triệu chứng khó thở, đau ngực và bất tỉnh.
Thuyền trưởng tàu QNA 94916 TS đã liên lạc về Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Việt Nam MRCC thông báo tình hình khẩn và yêu cầu Việt Nam MRCC có biện pháp.
Hỗ trợ cho tàu. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin từ tàu QNA 94916 TS.
Trung tâm đã hướng dẫn hải trình ngắn nhất để tàu hướng về bờ, đồng thời phối hợp thông tin.
Với trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng để tư vấn y tế từ xa cho tàu và hướng dẫn tàu sơ cứu cho nạn nhân.
Theo chẩn đoán từ các y bác sĩ, nạn nhân Hoàng Minh Nhân hiện đang bị suy hô hấp nghiêm trọng.
Mất thân nhiệt, thân thể có nhiều dấu vết của chấn thương do va đập, nghi nội chấn thương.
Tình trạng nạn nhân hết sức nguy kịch do đã mất trí giác, hôn mê do suy hô hấp, không ăn uống được.
Có thể dẫn đến tử vong nếu không được tiếp cận y tế chuyên khoa kịp thời.
Lúc 12 h 40 phút ngày 6 tháng 3, tàu SR 412 được lệnh rời cầu cảng tại Đà Nẵng.
Khẩn trương đến hiện trường cứu nạn ngư dân, cùng đi còn có ekip bác sĩ của Trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng.
Bằng tốc độ hành trình nhanh nhất, lúc 1 giờ 18 phút ngày 7 tháng 3, lực lượng cứu nạn hàng hải.
Tiếp cận tàu QNA 94916 TS.
Và triển khai cấp cứu tại chỗ. Tình trạng ngư dân Nhân lúc này hết sức nguy kịch do bị đa chấn thương.
Suy hô hấp, kiệt sức, không phản ứng với các biện pháp kiểm tra lâm sàng.
Sau khi trải qua ca cấp cứu, ngư dân tiếp tục được chuyển lên tàu SR 412 để được chăm sóc y tế đặc biệt.
và khẩn trương đưa về bờ.
Nối tiếp chương trình sẽ là các tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Tối ngày 7 tháng 3, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại kho gạo trên đường Xuân Hồng.
phường An Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Theo một nhân chứng có mặt tại hiện trường kể lại, vào khoảng 19 h 40 phút cùng ngày.
Ông nghe thấy một tiếng nổ rất lớn, tiếp đến tiếng nổ nhỏ phát ra từ kho gạo cùng khói lửa bùng lên.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều 3 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sau khoảng 10 phút, lực lượng chức năng đã dập tắt ngọn lửa.
Hiện chưa xác định được nguyên nhân vụ hỏa hoạn và mức độ thiệt hại.
Ngày 7 tháng 3, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6, đội 6 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Phối hợp với các đơn vị chức năng tỉnh Đồng Nai điều tra nguyên nhân vụ cháy xe tải trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Thông tin ban đầu, khoảng 16 giờ cùng ngày, xe tải biển số 60C 36603 do tài xế khoảng 50 tuổi di chuyển trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây hướng từ Bình Thuận đi Đồng Nai.
Khi đến km 72 + 200, đoạn thuộc huyện Xuân Lộc, Đồng Nai, xe tải bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Tài xế vội cho xe tấp vào lề và dùng bình chữa cháy xách tay để khống chế ngọn lửa nhưng bất thành.
Sau đó, ngọn lửa nhanh chóng lan ra, bao trùm toàn bộ hàng hóa trên xe.
Nhận được tin báo, đội tuần tra xử lý sự cố trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Đồng thời thông báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ huyện Xuân Lộc điều động xe chữa cháy đến dập lửa và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Hậu quả, xe tải cháy trơ khung, thiêu dụi toàn bộ hàng hóa trên xe và một số tài sản cá nhân của tài xế.
May mắn không có thiệt hại về người.
Cũng trong ngày 7 tháng 3 vừa qua, một vụ cháy rừng nghiêm trọng đã xảy ra tại khu vực rừng thuộc xã Phúc Sơn, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Một lãnh đạo xã cho biết, địa phương vừa huy động gần 500 người dập tắt đám cháy 2,6 hectare rừng.
Theo đó, khoảng 17 h 30 phút ngày 6 tháng 3, trên địa bàn xảy ra vụ cháy rừng tại tiểu khu 400.
Thôn Bản Hán, xã Phúc Sơn.
Nhận được thông tin, thị xã huy động lực lượng gần 500 người, gồm người dân địa phương, dân quân tự vệ, công an, bộ đội, kiểm lâm địa bàn khống chế đám cháy.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày bảy tháng 3, đám cháy được khống chế.
Tuy nhiên, vẫn còn một số điểm bùng phát trở lại.
Lực lượng chức năng đã kịp thời dập tắt, khống chế ngọn lửa lây lan.
Đến 4 giờ sáng ngày bảy tháng 3, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Sau khi đám cháy được dập tắt, Ủy ban nhân dân thị xã phân công lực lượng canh gác, kiểm soát đám cháy để không bùng phát trở lại.
Thông tin sơ bộ, vụ cháy rừng gây thiệt hại 2,6 hectare rừng trồng sản xuất và thảm cỏ cây bụi.
Hiện nay, các lực lượng chức năng đang điều tra, xác minh nguyên nhân và mức độ thiệt hại để có biện pháp khắc phục, xử lý.
Xin chuyển sang các tin tức xã hội đáng chú ý.
Theo kế hoạch hoàn thành vào năm 2021, song đến nay dự án mới đạt khoảng 80% khối lượng, dự kiến về đích vào tháng 6 tới đây.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình Giao thông Hà Nội làm chủ đầu tư.
Dự án được thực hiện từ tháng 6 năm 2020 theo kế hoạch hoàn thành năm 2021.
Do phải điều chỉnh lại thiết kế, phương án thi công, dịch COVID-19 bùng phát khiến dự án chậm tiến độ.
Dự án đến nay đạt khoảng 80% khối lượng, dự kiến về đích vào tháng 6, ngày 7 tháng 3.
Các loại máy móc hạng nặng cùng công nhân tích cực làm việc để sớm hoàn thành dự án.
Dự án chia làm 4 đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến Xuân Diệu, từ Xuân Diệu đến ngõ 124 Âu Cơ.
Từ ngõ 124 Âu Cơ đến nút giao Lạc Long Quân.
Và từ nút giao Lạc Long Quân đến nút giao cầu Nhật Tân.
Hiện một phần đầu của đường Âu Cơ đã thi công xong hạng mục tường chắn đê trải nhựa mặt đường.
Một số đoạn trên đường Âu Cơ đang được cắt hạ và chia mặt đường ở hai độ cao khác nhau.
Đường gom dân sinh được xây tường chắn tại vị trí giải phân cách giữa mặt đường chính để xử lý.
Chênh cao độ giữa hai làn.
Máy móc cùng công nhân rút cọc chắn giữa đường gom dân sinh và đường chính.
Đoạn đê mới bằng bê tông sau khi hoàn thành cao 2,4 mét.
Những đoạn này xây dựng tường chắn tại nơi tiếp giáp đường chính với đường dân sinh.
Đảm bảo kết nối với các nhánh rẽ thuận lợi an toàn.
Do lưu lượng phương tiện lưu thông đông, xe tải đi lại nhiều khiến bụi bay mù mịt.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống người dân hai bên đường.
Trước đó, trả lời chất vấn của đại biểu quận Tây Hồ về tiến độ dự án mở rộng đường Âu Cơ.
Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố Hà Nội Nguyễn Chí Cường.
Cam kết đến tháng 6 sẽ thông xe kỹ thuật toàn tuyến.
Tối ngày 7 tháng 3, chương trình khai mạc lễ hội áo dài diễn ra đã nhận được sự quan tâm của người dân và du khách.
Đêm khai mạc gây ấn tượng với màn trình diễn 800 mẫu áo dài được chế tác công phu từ 30 nhà thiết kế nổi tiếng.
Chương trình khai mạc lễ hội áo dài diễn ra từ 19 h đến 21 h tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Trong buổi lễ khai mạc, ban tổ chức thông báo, lễ hội áo dài Tp Hcm vừa đón nhận kỷ lục Việt Nam.
Là lễ hội quảng bá áo dài Việt Nam được tổ chức thường niên liên tục nhiều nhất.
Điểm nhấn của đêm sự kiện là màn trình diễn các bộ siêu tập 800 mẫu áo dài nổi bật.
Được chế tác công phu, tài hoa từ bàn tay khéo léo và sáng tạo của 30 nhà thiết kế áo dài nổi tiếng.
Tiết mục đã thu hút sự quan tâm và chú ý của người dân và du khách.
Màn trình diễn có sự đồng hành của 22 văn nghệ sĩ, người nổi tiếng, các hoa hậu, á hậu.
Với vai trò đại sứ hình ảnh cho lễ hội.
Tiết mục không chỉ mang đậm niềm tự hào dân tộc mà còn góp phần giữ gìn tinh hoa văn hóa Việt Nam.
Đặc biệt, tiết mục biểu diễn trang phục áo dài, nét đẹp áo dài Việt.
Do các tổng lãnh sự nữ và phu nhân tổng lãnh sự trình diễn.
Không chỉ góp phần thắt chặt tình hợp tác hữu nghị giữa các quốc gia.
Mà còn lan tỏa nét đẹp áo dài đến bạn bè quốc tế.
Lễ hội áo dài năm nay có nhiều điểm mới, không gian triển lãm và nhiều hoạt động tương tác với chiếc áo dài được mở ra.
Sự kiện lễ hội áo dài được mở rộng quy mô với chuỗi hoạt động hấp dẫn.
Mang tính trải nghiệm cao nhằm tiếp tục đưa lễ hội trở thành sản phẩm du lịch thu hút du khách.
Các hoạt động chính của lễ hội áo dài tp hcm lần thứ 10 năm 2024.
Sẽ kể câu chuyện về chiếc áo dài dành cho mọi giới tính, mọi độ tuổi và phù hợp với nhiều môi trường hoàn cảnh.
Lễ hội áo dài diễn ra từ ngày 7 tháng 3 đến ngày 17 tháng 3 năm 2024.
Với nhiều hoạt động đặc sắc, nổi bật tại các địa điểm công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Công viên Lam Sơn, nhà văn hóa thanh niên, bảo tàng áo dài.
Tối ngày 7 tháng 3, cộng đồng người hâm mộ Sơn Tùng háo hức hơn bao giờ hết.
Khi chỉ còn vài tiếng đã có thể thưởng thức MV Chúng ta của tương lai.
MV đánh dấu màn tái xuất của Sơn Tùng sẽ chính thức lên sóng vào đúng 0 giờ ngày 8 tháng 3.
Vài tiếng trước khi MV lên sóng, Sơn Tùng đã khiến cho fan thích thú.
Khi đích thân đăng tải hình ảnh cùng với Hải Tú.
Đây có thể là hình ảnh sẽ xuất hiện trong MV Chúng ta của tương lai.
Sơn Tùng và Hải Tú có thái độ vô cùng tự nhiên và ngọt ngào.
Theo đó, chỉ ít phút đăng tải, hình ảnh đã nhận về lượng tương tác khủng và hàng nghìn lượt chia sẻ.
Có thể thấy được lượng khán giả mong đợi màn comeback của Sơn Tùng là vô cùng lớn.
Chiều ngày 7 tháng 3, Sơn Tùng đã tổ chức sự kiện Seven Minutes Stage để gặp gỡ người hâm mộ.
Tại đây, Sơn Tùng sẽ lần đầu tiên biểu diễn ca khúc mới Chúng ta của tương lai.
Trước khi MV chính thức ra mắt vào 0 giờ ngày 8 tháng 3.
Từ sớm, nhiều người hâm mộ đã có mặt tại nhà thi đấu Nguyễn Du để chờ đợi được gặp Sơn Tùng.
Sự kiện diễn ra với số lượng khán giả giới hạn và những yêu cầu vô cùng nghiêm ngặt.
Trong đó người đến tham dự phải đảm bảo được các yếu tố cơ bản như vé, độ tuổi quy định.
Hạn chế mang tài sản giá trị cao, đặc biệt khi bước qua bộ phận check-in.
Thì sẽ không được mang theo các thiết bị điện tử như điện thoại, máy ảnh, máy quay phim, máy ghi âm.
Vì là màn comeback của Sơn Tùng sau nhiều năm, thế nên những quy định được đưa ra khá nhiều.
Nhằm đảm bảo tính bảo mật trước khi MV Chúng ta của tương lai chính thức lên sóng.
Tại đây, các khán giả đã tổ chức những hoạt động trao đổi vật phẩm có liên quan đến Sơn Tùng.
Diễn ra vô cùng sôi nổi, hình ảnh photocard, lightstick được trưng bày nhiều nơi vô cùng bắt mắt.
Được biết, fan của Sơn Tùng cũng đã lên khá nhiều kế hoạch để đẩy thành tích cho màn trở lại của nam ca sĩ.
Chúng ta của tương lai được dự đoán sẽ là bản hit tiếp theo trong sự nghiệp của Sơn Tùng. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.